Chợ đình Bích La là lễ hội độc đáo, một phiên chợ quê hiếm có chỉ họp mỗi năm một lần vào rạng sáng mùng 3 Tết Nguyên đán tại đình làng.
Đây là lễ hội truyền thống của dân làng Bích La, xã Triệu Đông, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, thu hút hàng vạn lượt khách thập phương tham gia cầu lộc cầu tài đầu năm.
Ở chợ đình Bích La, các mặt hàng được bày bán khá đa dạng nhưng chủ yếu là những sản vật của địa phương.
Nét độc đáo của phiên chợ quê là người bán không bao giờ nói thách nên người mua cũng không bao giờ trả giá.
Người đến tham gia phiên chợ để gặp gỡ đầu năm, tìm về nguồn cội tổ tiên dân tộc trong không khí lễ hội, trong tình cảm chân tình thân thiện và cùng cầu mong một năm mới an lành, thành đạt.
Tôi là người con của chợ đình Bích La. Năm nay tôi đến với chợ đình thì xin chữ bình an, cầu chúc cho mọi gia đình luôn được bình an cũng như gia đình tôi.
Một năm mới thật sự là an khang, thịnh vượng, năm mới trọn vẹn niềm hạnh phúc.
Gia đình Bích La là phát huy cái truyền thống văn hóa của một cái vùng quê, ở vùng đồng bằng châu thổ của cái vùng lúa trọng điểm của huyện Triệu Hải này.
Và ý nghĩa của nó làm cho con người ta cảm thấy luôn là hướng về cội nguồn, hướng về những cái giá trị tốt đẹp của cha ông để lại.
Dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Năm 2017 này, người dân tại làng Bích La lại phục dựng lễ gọi thần Kim Quy.
Buổi lễ được tổ chức với các phần dâng hương cúng tạ trời đất, các vị tiên linh khai thiên lập ấp và lễ cầu thần Kim Quy, cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa.
Tại lễ hội, du khách cũng như người dân của làng còn tham gia vui chơi với các trò chơi dân gian như hội bình thơ, hội bài tròi, thổi gà đất, viết thư pháp.
Lễ hội Chùa Bích La là có từ 500 năm về trước.
Lễ hội nó ăn trong máu thịt của người dân ở khu.
Vực Bích La này. Và hiện tại bây giờ là tất cả cái khách thập phương, tất cả các nơi trong tỉnh, ngoài tỉnh đều biết cái lễ hội Bích La ở đây.
Và hiện tại bây giờ thì đối với lễ hội Chùa Bích La năm nay thì có cái khác với so với mỗi năm là tất cả cái gian hàng, các cái kinh doanh dịch vụ để chúng tôi đã đưa ra ngoài cái khu vực lễ hội.
Đặc biệt năm nay tất cả cái giá kinh doanh thì chúng tôi phải đăng ký trước.
Trước khi Tết là chúng tôi đăng ký và cái giá được niêm yết cho khách du khách không phải bỡ ngỡ để cái giá cả ở tại khu vực lễ hội Villa.
Những nét độc đáo cùng ý nghĩa của phiên chợ đã thu hút mỗi năm một đông du khách thập phương đến với chợ đình Bích La.
Chợ đình được tổ chức hàng năm vào dịp Tết không chỉ là nơi để du khách gần xa về tham quan du xuân, mà thông qua đó, những trò chơi dân gian, những nét văn hóa đặc sắc từ xa xưa của cha ông truyền lại được giữ gìn cho những thế hệ mai sau.